Các trường tiểu học trên cả nước đã hoàn thành việc chọn lựa sách giáo khoa lớp 1.
Tất cả đầu sách được Bộ Giáo dục Đào tạo phê duyệt đều được lựa chọn, không có cuốn sách giáo khoa nào bị bỏ qua.
Có trường lựa chọn theo bộ nhưng có nhiều trường lựa chọn theo từng môn học với các nhà xuất bản khác nhau.
Phức tạp hơn so với việc chọn theo bộ, nhưng sau quá trình nghiên cứu và cân nhắc.
Trường tiểu học Marie Curie đã quyết định chọn sách giáo khoa lớp 1 theo cuốn.
Mỗi cuốn lại thuộc các bộ và của các nhà xuất bản khác nhau.
Trong 5 bộ sách thì bộ nào cũng có những quyển rất hay và có những quyển thì có những cái phần nó chưa phù hợp lắm với trường của tôi.
Chúng tôi chọn ra trong năm bộ sách, chúng tôi chọn những cái quyển nào mà mình cảm thấy nó phù hợp nhất cho việc giảng dạy.
Nó thuận lợi giảng dạy cho việc giảng dạy của giáo viên cũng như việc học của học sinh.
Chọn sách thuận lợi cho giáo viên hay ích lợi cho học sinh là băn khoăn có thật tại nhiều hội đồng.
Bề dày lịch sử hơn 90 năm với nhiều giáo viên có tới hàng chục năm đã quen với.
Nếp dạy cũ, song trường tiểu học Nguyễn Thị Minh Khai vẫn xác định đổi mới là tiêu chí then chốt trong việc chọn sách.
Đối tượng thụ hưởng chính là học sinh của mình và cũng mong chờ một cái thế hệ mới có nhiều những cái đổi thay khác.
Bắt kịp với cái sự tiến bộ của các nước trong khu vực cũng như là trên thế giới.
Chính vì thế mà chúng tôi cũng đón nhận đấy cái bộ sách mà nó có những cái điểm mới như vậy.
Không chỉ nghiên cứu bằng cách đọc thảo luận.
Một số địa phương đã tổ chức thực hiện các bài học để đánh giá mức độ phù hợp của sách giáo khoa đối với học sinh của địa phương mình.
Hai cái tiêu chí rất quan trọng đó là thứ nhất là phù hợp với cái điều kiện của địa phương.
Và thứ hai là phù hợp với các điều kiện tổ chức dạy học.
Trong đó thì quan tâm đến cái đối tượng học sinh.
Tức là cái việc mà nội dung, hình thức rồi là cái phương thức tổ chức dạy học.
Theo báo cáo từ 63 địa phương thì tất cả các đầu sách được Bộ Giáo dục và Đào tạo phê duyệt.
Đều được lựa chọn.
Không có cuốn sách giáo khoa nào bị bỏ qua.
Cũng không có địa phương nào chỉ chọn một bộ sách giáo khoa.
Lựa chọn sách giáo khoa của các cái bộ sách giáo khoa của các nhà xuất bản khác nhau.
Và từ các cái tác giả khác nhau để phù hợp với vùng miền.
Chứng tỏ điều này là các trường và các địa phương đang thực hiện đúng theo lộ trình.
Và đúng theo tinh thần của thông tư 01 và định hướng của chương trình mới là một chương trình nhiều sách giáo khoa.
Ngay sau khi các địa phương công bố kết quả thẩm định sách giáo khoa.
Thì các nhà xuất bản và các địa phương.
Sẽ phối hợp với nhau để lên kế hoạch tập huấn cho giáo viên sử dụng sách giáo khoa lớp 1.
Cùng với đó, các bên liên quan cũng sẽ thực hiện cam kết.
Cung ứng đầy đủ kịp thời sách giáo khoa cho năm học 2020.